Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan và người đồng cấp Ukraine Volodymyr Zelensky.
Ngày hôm qua đã có cuộc điện đàm thảo luận về việc nối lại thực hiện thỏa thuận cho phép xuất khẩu ngũ cốc.
Từ các cảng biển bên bờ Biển Đen.
Trước đó, ông Erdogan đã xác nhận rằng Moscow đã nhất trí nối lại thực hiện thỏa thuận xuất khẩu ngũ cốc.
Theo văn phòng Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ, trong cuộc điện đàm với ông Zelensky,
Ông Erdogan đã bày tỏ vui mừng khi các bên đã giải quyết vấn đề vận chuyển ngũ cốc thông qua hợp tác.
Theo ông Erdogan, điều quan trọng đối với toàn thế giới là cả Ukraine và Nga đều có thể bán các sản phẩm ngũ cốc của họ.
Tổng thống Erdogan nhấn mạnh tầm quan trọng của việc tiếp tục thực hiện thỏa thuận vận chuyển ngũ cốc.
Ông Erdogan cũng cho rằng cần tăng cường nỗ lực ngoại giao để chấm dứt chiến tranh bằng một giải pháp công bằng.
Về phần mình, Tổng thống Zelensky đã cảm ơn người đồng cấp Erdogan vì vai trò tích cực của nhà lãnh đạo Thổ Nhĩ Kỳ.
Trong nỗ lực khôi phục thỏa thuận ngũ cốc Biển Đen sau khi Nga đã tuyên bố ngừng tham gia.
Trước đó cùng ngày, Bộ Quốc phòng Nga thông báo Moscow sẽ tham gia trở lại thỏa thuận xuất khẩu ngũ cốc.
Mang tên Sáng kiến ngũ cốc Biển Đen, sau khi nhận được đảm bảo bằng văn bản của Ukraine rằng.
Không sử dụng các hành lang nhân đạo và các cảng biển của nước này cho các hoạt động quân sự chống lại Nga.
Thông báo của bộ trên nhấn mạnh kết quả này có được nhờ vai trò trung gian của Liên Hợp Quốc và Thổ Nhĩ Kỳ.